Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và các tổ chức có liên quan ở giai đoạn 2. Kết quả điều tra xác định, từ
Năm 2018 đến năm 2020, các đối tượng có liên quan tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Công ty Cổ phần Tập.
Đoàn Đầu tư An Đông, Công ty Cổ phần Đầu tư Quang Thuận, Công ty Cổ phần Dịch vụ Thương mại thành phố.
Hồ Chí Minh, Công ty cổ phần đầu tư và phát triển Sunny World và các tổ chức khác đã có hành vi.
Gian dối, làm trái quy định của pháp luật, tạo lập 25 gói trái phiếu với tổng giá trị là 30.081 tỷ.
Đồng để bán cho người mua, huy động tiền và chiếm đoạt. Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an xác định những trái chủ sở hữu 25 mã trái phiếu do 4 công ty phát hành nêu trên.
Tại thời điểm khởi tố vụ án hình sự là bị hại của vụ án.
Bộ Công an đã ủy thác cho Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an các tỉnh, thành phố theo địa chỉ của trái.
Chủ trên hợp đồng mua bán, chuyển nhượng trái phiếu tiếp nhận thông tin, lấy lời khai bị hại để xem xét.
Giải quyết theo quy định của pháp luật. Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã nhận được.
Phần lớn kết quả ủy thác, đã xác định rõ thông tin từng cá nhân và thu thập đầy đủ ý kiến của.
Người bị hại. Tuy nhiên, còn nhiều người không hợp tác hoặc đã chuyển nơi cư trú, không đến trình báo.
Để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án, đảm bảo quyền lợi của người bị hại theo quy định của pháp luật.
Bộ Công an đề nghị bị hại còn dư nợ trái phiếu của 25 trái phiếu khẩn trương đến phòng cảnh sát kinh.
Tế công an các tỉnh thành phố phối hợp làm việc, cung cấp thông tin, tài liệu, hợp đồng liên quan đến.
Việc mua bán trái phiếu hoặc chuyển đơn đề nghị theo mẫu do Bộ Công an ban hành để được xem xét.
Giải quyết đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp. Nếu người bị hại không đến làm việc, phối hợp cung cấp.
Thông tin, tài liệu trước thời điểm kết thúc điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra không có căn.
Cứ để xem xét giải quyết quyền và lợi ích hợp pháp trong vụ án. Trước đó, ngày 11 tháng 4, Tòa
Nhân dân tp Hcm tuyên bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp mức án tử hình.
Về các tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, đưa hối lộ và tham.
Tài sản. Những bị cáo còn lại trong vụ án bị tòa phạt mức án từ 3 năm tù treo tới tù chung thân. Về.
Một trong các tội.
Tham mô tài sản, nhận hối lộ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, vi phạm quy định về cho vay trong.
Hoạt động của các tổ chức tín dụng. Căn cứ vào hồ sơ vụ án và kết quả thẩm tra tại tòa, hội đồng xét.
Xử cho rằng đủ cơ sở xác định bà Trương Mỹ Lan là chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và nhiều công.
Ty khác trong hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp. Mặc dù bị cáo Trương Mỹ Lan không thừa nhận hành vi phạm.
Tội, hội đồng xét xử có đủ cơ sở xác định bà Lan đã nắm giữ cổ phần hơn 91,5% của ngân.
Scb. Nắm quyền chi phối gần như tuyệt đối tại SCB. Hội đồng xét xử nhận định lời khai của.
Bị cáo Lan và luật sư bào chữa cho rằng bà Lan chỉ nắm 15%, còn lại là của cổ đông nước.
Ngoài và nhờ bạn bè đứng tên là không có căn cứ, không có cơ sở chấp nhận. Theo hội đồng xét xử.
Các bị cáo bất chấp quy định của pháp luật, thậm chí giải ngân trước, hợp thức hóa hồ sơ sau. Bị.
Cáo Trương Mỹ Lan trở thành người có quyền quyết định cao nhất tại SCB, đủ dấu hiệu về mặt.
Chủ thể có chức vụ, quyền hạn của tội tham mô tài sản. Hội đồng xét xử khẳng định lời bào chữa cho.
Rằng bị cáo Lan không có vai trò gì tại SCB là không có căn cứ, không được tòa chấp nhận. Hội đồng.
Xét xử nhận định có đủ cơ sở xác định các bị cáo phạm vào các tội danh như cáo trạng truy tố.
Hậu quả do bị cáo Lan và đồng phạm gây ra là đặc biệt nghiêm trọng, gây thiệt hại đặc biệt lớn.
Với SCB, đẩy nhà băng vào tình trạng mất thanh khoản, gây hoang mang cho khách hàng, người dân.
Hành vi của 86 bị cáo mang tính có tổ chức, trong đó bà Trương Mỹ Lan là chủ mưu, cầm đầu, chỉ đạo.
Hành vi phạm tội. Ngoài mức án trên, tòa buộc bị cáo Trương Mỹ Lan phải bồi hoàn cho SCB dư nợ của
Khoản vay còn lại tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022 khởi tố vụ án, tương đương số tiền là
Tỷ đồng. Tòa quyết định tiếp tục kê biên, tạm giữ đối với các bất động sản, cổ phần, giấy chứng nhận.
Sử dụng đất, sổ tiết kiệm, các tài sản khác của công ty thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đứng tên sở hữu.
Hoặc giao cho các cá nhân đứng tên hộ của các bị cáo, những người liên quan khác để đảm bảo thi hành.
Nghĩa vụ tương ứng. Bên cạnh đó, tòa tuyên tiếp tục kê biên hàng loạt các tài sản có liên quan tới vụ.
Án cũng như kiến nghị làm rõ nhiều nội dung khác. Ngày 26 tháng 4, từ trại tạm giam, bà Trương Mỹ Lan.
Đã làm đơn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Với nhiều hành vi gian dối trong việc phát hành trái phiếu, các bị cáo trong vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Đã lừa đảo 30.000 tỷ đồng của hơn 42.000 nhà đầu tư. Trong ngày đầu tiên xét xử vụ đại án, cụ bà 83 tuổi.
Có mặt trước cổng Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh để theo dõi, mong đòi lại công bằng. Sáng ngày
5 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án xảy ra tại tập đoàn.
Vạn Thịnh Pháp, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB với 86 bị cáo. Trong đó.
Bị cáo Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp bị truy tố ba tội danh đưa hối lộ, vi phạm.
Quy định về hoạt động của ngân hàng và tham mô tài sản. Ngồi lặng lẽ trên ghế đá ở công viên nhỏ.
Đối diện Tòa án Nhân dân Tp Hcm. Cụ bà Lệ Hằng, 83 tuổi, ngụ tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngấn lệ. Cụ liên tục thở dài khi nghe những câu chuyện của những người cùng chung cảnh ngộ xung quanh.
Sau khi bán nhà riêng ở quận Tân Phú và nhà của con trai ở quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Cụ đã mang hơn.
Bốn tỷ đồng vào SCB gửi tiết kiệm.
Lúc này, phía nhân viên ngân hàng.
Tư vấn cho cụ mua trái phiếu.
Cụ kể, nhân viên tư vấn rằng.
Mua trái phiếu có tài sản đảm bảo.
Cụ lại có thể rút lãi bất cứ lúc nào.
Khi mong muốn.
Tuổi cao mắt yếu, lại nghe những lời hứa hẹn.
Đường mật của nhân viên SCB.
Cụ đồng ý ký tên mua trái phiếu.
Sau đó vài tháng, cụ nghe nhiều.
Thông tin liên quan đến SCB.
Và tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Nên lên ngân hàng để xin rút tiền.
Lúc này, phía SCB cho biết.
Ngân hàng đã chịu sự quản lý của nhà nước.
Không thể giải quyết việc yêu cầu.
Rút tiền của cụ.
Suốt từ đó cho đến nay, cuộc sống gia đình cụ.
Hằng đảo lộn.
Người chồng gần 90 tuổi bức xúc, u uất.
Đến mức điên loạn.
Con trai của cụ cũng bất mãn.
Thậm chí có hành vi sai trái với cụ.
Nếu không có những người thân xung quanh động viên.
Đỡ đần, có lẽ tôi đã chết.
Hơn 14 tỷ đồng là số tiền.
Tích góp cả cuộc đời của gia đình tôi.
Giờ không biết đi đâu.
Về đâu, làm sao để đòi lại?
Chúng tôi rất khổ sở.
Sống lay lắt, vật vờ.
Gia đình thì xào xáo.
Tôi mong nhà nước sẽ tích cực trong vụ án này.
Có phương án đòi lại tiền cho người dân chúng tôi.
Cụ Hằng nói.
Cũng là nạn nhân trong vụ việc mua bán trái phiếu.
Bà Hạnh, 62 tuổi cho biết.
Cả cuộc đời bà làm lụng vất vả.
Đổ mồ hôi.
máu và nước mắt mới có được hơn 600 triệu đồng.
Số tiền này bà gửi tiết kiệm.
trong năm hai nghìn hai mươi
hai mươi khi sổ tiết kiệm tới ngày đáo hạn.
Bà được nhân viên ngân hàng SCB tư vấn.
Chuyển qua mua trái phiếu.
Với nhiều gói để lựa chọn.
Bà cũng không nhớ rõ.
Nhân viên ngân hàng đã tư vấn thế nào?
Nhưng bà tưởng rằng.
Trái phiếu cũng là một loại sổ tiết kiệm.
Có thể linh hoạt nộp vào rút ra.
Do đó bà đồng ý mua trái phiếu.
Lúc ký giấy tờ mua trái phiếu.
Bà Hạnh cho biết.
Nhân viên chỉ đưa cho bà ký tên.
Chứ không cho đọc nội dung.
Hợp đồng mua trái phiếu cũng không được ký.
Thời điểm đó.
Mà phải sau khoảng một tuần.
Khi đã hết thời hạn thay đổi.
Việc mua bán trái phiếu.
Từ đó tới nay.
Bà Hạnh chưa nhận được.
Bất cứ đồng tiền lãi nào.
Khi bà Trương Mỹ Lan bị bắt.
Số tiền hơn 600 triệu đồng của bà.
Cũng không biết làm thế nào để lấy lại.
Tưởng chừng có số tiền lận lưng.
Lo toan khi về già.
Thế nhưng bà Hạnh lại trắng tay.
Trong nháy mắt.
Bà đã gõ cửa hết các cơ quan liên quan.
Để mong lấy lại được số tiền gốc của mình.
Nhưng tất cả đều vô vọng.
Tôi khổ lắm.
Không còn một đồng xu các bạc nào trong người.
Hiện giờ tôi đang ở trọ.
Không chồng con, không việc làm.
Tuổi cao sức khỏe yếu.
Tôi xin việc làm rất khó.
Chỉ có thể xin làm được công việc tạm bợ.
Để sống sót qua ngày.
Tôi thường phải đi ăn trực.
Tại nhà bạn bè, người quen.
Việc nhịn đói, không có gì ăn là thường xuyên diễn ra.
Bà Hạnh rưng rưng nước mắt.
Nhân viên một ngân hàng.
Tại tp hcm cho biết.
Anh cay đắng suốt thời gian dài.
Vì bị lừa mua trái phiếu của scb.
Với số tiền lên đến 3 tỷ đồng.
Cay đắng là bởi vì.
Anh này làm việc trong ngân hàng.
Là người có nghiệp vụ, có hiểu biết.
Lại rất cẩn thận.
Nên trước khi quyết định xuống 3 tỷ đồng.
Để mua trái phiếu SCB.
Anh rất cân nhắc.
Anh cho rằng niềm tin chính là yếu tố then chốt.
Khiến anh sập bẫy cổ phiếu ở SCB.
Khỏi phải nói.
Sau khi số tiền trên chưa biết đi đâu về đâu.
Để lấy lại.
Cuộc sống của anh đảo lộn, bế tắc.
Anh cũng đã nộp đơn thư khắp nơi.
Với hy vọng sớm lấy lại được số tiền.
Mình đã mua trái phiếu tại SCB.
Chia sẻ về việc tới Tòa án Nhân dân tp hcm.
Để nghe ngóng phiên xét xử.
Dù không được vào bên trong tham dự.
Anh nhân viên ngân hàng cho biết.
Để vơi bớt phần nào áp lực.
Mà anh phải gánh chịu suốt thời gian qua.
Tới đây gặp nhiều người.
Có cùng cảnh ngộ.
Có người bị lừa vài trăm triệu đồng.
Cũng có người bị lừa đến vài chục tỷ.
Anh này càng mong cơ quan chức năng.
Sẽ sớm tìm lại công bằng cho những người bị lừa như anh.
Theo cơ quan điều tra.
Bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Đã lừa đảo 30.000 tỷ đồng.
Của hơn 42 nhà đầu tư.
Thông qua việc phát hành trái phiếu.
Cụ thể, cơ quan điều tra xác định.
Từ năm 2018 đến năm hai nghìn mười tám.
Các nghi phạm liên quan.
Tại công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Công ty cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông.
Và một số công ty tổ chức.
Đã thực hiện các hành vi gian dối.
Vi phạm quy định pháp luật.
Để tạo ra 25 gói trái phiếu.
Cụ thể, Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an.
Xác định những trái chủ đang sở hữu.
Trái phiếu do các công ty phát hành.
Nêu trên là bị hại của vụ án.
Số lượng bị hại quá lớn.
Nên Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an.
Đã ủy thác điều tra đến cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an các tỉnh, thành phố.
Theo địa chỉ của trái chủ trên hợp đồng.
Mua bán, chuyển nhượng trái phiếu.
Tiếp nhận thông tin.
Lấy lời khai bị hại để xem xét giải quyết.
Theo quy định của pháp luật.
Để phục vụ yêu cầu điều tra vụ án.
Đảm bảo quyền lợi của bị hại.
Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an đề nghị.
Các bị hại còn dư nợ trái phiếu.
Của 25 gói trái phiếu.
Và 20 mã số hiệu nêu trên.
Khẩn trương đến cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Các tỉnh thành phố.
Nơi người bị hại cư trú hoặc nơi phát sinh.
Hợp đồng mua bán trái phiếu.
Phối hợp làm việc, cung cấp thông tin, tài liệu.
Hợp đồng liên quan đến việc mua bán trái phiếu.
Hoặc chuyển đơn đề nghị.
Để được xem xét giải quyết.
Đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp.
Nếu người bị hại không đến làm việc, phối hợp.
Tài liệu trước thời điểm kết thúc điều tra vụ án.
Bộ Công an sẽ không xem xét.
Giải quyết quyền và lợi ích hợp pháp.
Trong vụ án, hồ sơ của công an thể hiện.
Trong số hơn.
42 trái chủ của trái phiếu.
Do bốn công ty trên phát hành.
Thì ba mã trái phiếu do công ty An Đông.
Có phát hành có số bị hại lớn nhất.
Bằng chứng là hồi tháng 10.
Năm 2022, ngay sau khi.
Bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Vạn Thịnh Pháp bị bắt giam.
Công ty cổ phần chứng khoán Tân Việt.
Có báo cáo thể hiện.
Mã trái phiếu An Đông đã có.
Khoảng 40.000 khách hàng mua qua.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Gồm 17.400 người sở hữu trái phiếu.
Hơn 5 người mua lô.
Và hơn 15.500 người mua lô.
Ba mã trái phiếu này được An Đông.
phát hành vào năm hai nghìn mười tám

Đây đều là trái phiếu nhiều không.
Như không chuyển đổi, không kèm chứng quyền.
Không có tài sản đảm bảo.
Đều do công ty cổ phần chứng khoán.
Tân Việt tư vấn rồi kiêm luôn.
Đại lý phát hành.
Sau khi ký hợp đồng hợp tác với Tân Việt.
Scb rầm rộ phát động nhiều chương trình.
Để cán bộ nhân viên thi đua.
Dẫn dụ khách hàng mua trái phiếu.
Khiến tới tận phút thứ 89.
Chỉ một ngày trước khi Bộ Công an.
Khởi tố bà Trương Mỹ Lan vẫn.
Thượng đế thành khổ chủ.
Ngoài An Đông, trái phiếu.
Mã qt.

Tìm bị hại là do Quang Thuận phát hành.
Vào ngày 27 tháng 12 năm 2018.
Với khối lượng.
Lên tới 15 triệu trái phiếu.
Thu về 1.500 tỷ đồng.
Đây cũng là trái phiếu rủi ro cao nhất.
Khi không chuyển đổi, không kèm chứng quyền.
Không có tài sản đảm bảo.
Tới hạn, Quang Thuận.
Không thanh toán tiền lãi với lý do.
Nguồn tiền theo phương án kinh doanh phát hành.
Trái phiếu gặp khó khăn.
Do ảnh hưởng tiêu cực của thị trường bất động sản.
Nguồn tiền thu từ hoạt động kinh doanh.
Không thường hiện chưa bù đắp đủ.
Cho khả năng trả lãi định kỳ.
Tài sản đang bị phong tỏa.
Do có liên quan đến Vạn Thịnh Pháp.
Nên việc kinh doanh gặp nhiều ảnh hưởng.
Quang Thuận dính tới Vạn Thịnh Pháp.
Bắt đầu là từ năm hai nghìn mười.
Khi bất ngờ tăng vốn mạnh.
Từ 150 tỷ đồng lên đến 1.100 tỷ đồng.
Cùng với sự xuất hiện.
Của bốn cổ đông họ Trương.
Trong đó có Trương Huệ Vân, Trương Lập Hưng.
Là các lãnh đạo cao cấp.
Trong hội đồng quản trị của Vạn Thịnh Pháp.
Còn 20 mã trái phiếu.
Mà Cục Cảnh sát Kinh tế tìm bị hại.
Do Secha phát hành.
Trong ngày 31 tháng 8 năm 2000.
Đáo hạn ngày 31 tháng 8 năm 2021.
Tổng mệnh giá 2.000 tỷ đồng.
Và đều có lãi suất.
Là 11% một năm.
Kỳ lãi 6 tháng một lần.
Thương vụ này cũng do Tân Việt.
Làm tổ chức lưu ký.
Vừa qua, Secha gửi văn bản.
Đến Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội thông báo.
Chậm lãi cho hai kỳ thanh toán.
Đối với 20 mã trái phiếu này.
Tổng số tiền lãi cùng với phạt lãi.
Đã lên đến 222 tỷ đồng.
Lý do được Secha đưa ra.
Là do tổ chức phát hành chưa thu xếp được.
Nguồn thanh toán.
Cuối cùng là trái phiếu do Sunny World phát hành.
Sunny World nằm trong hệ sinh thái.
Của Vạn Thịnh Pháp.
Năm 2018, Sunny World phát hành.
Thành công hai đợt trái phiếu.
Kỳ hạn 5 năm, huy động được tổng cộng ba một.

Tuy nhiên, cuối tháng 11 năm 2000.
Công ty này đã mua lại.
Trước hạn 700 tỷ đồng trái phiếu.
Từ hai nhà đầu tư tổ chức.
Dù số trái phiếu này được phát hành.
Chưa đầy một năm.
Trong quá trình điều tra giai đoạn 2 của vụ án.
Xảy ra tại ngân hàng SCB.
Bộ Công an làm rõ hành vi rửa tiền.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bà Trương Mỹ Lan.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát.
Điều tra tội phạm về kinh tế nhận định.
Sau khi rút tiền thông qua hoạt động ngân hàng.
Bà Lan đã đem đi đầu tư.
Gom bất động sản lớn trên toàn quốc.
Đồng thời chuyển tiền ra nước ngoài để đầu tư.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát.
Điều tra tội phạm về kinh tế.
Bộ Công an thông tin về quá trình điều tra giai đoạn 2.
Trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng SCB và các đơn vị liên quan.
Theo Thiếu tướng Thành.
Đây là vụ án lớn.
Với số lượng bị can, người liên quan rất nhiều.
Vì vậy, cơ quan điều tra tách vụ án.
Để điều tra trong hai giai đoạn.
Ở giai đoạn hai.
Bộ Công an tập trung điều tra hai tội danh chính.
Là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến trái phiếu và rửa tiền.
Của bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Đối với hành vi lừa đảo phát hành trái phiếu.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế cho hay.
Cơ quan điều tra bước đầu xác định.
Bà Trương Mỹ Lan đã thông qua bốn doanh nghiệp.
Để phát hành 25 gói trái phiếu.
Thu khoảng 30 tỷ đồng.
Khó khăn bây giờ là xác định bị hại.
Những nhà đầu tư mua trái phiếu.
Thiếu tướng Thành nói.
Vị cục phó đề nghị.
Những nhà đầu tư mua trái phiếu của bà Lan.
Và đồng phạm cần đến công an địa phương.
Nơi bị hại đăng ký địa chỉ trên.
Các trái phiếu để trình báo.
Đối với hành vi rửa tiền.
Thiếu tướng Thành cho biết pháp luật đã quy định.
Rõ những hành vi để rửa tiền.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Lấy ví dụ như người phạm tội dùng tiền.
Có được do phạm tội mà có.
Để sử dụng vào việc đầu tư.
Giao dịch ngân hàng.
Kể cả là tài trợ từ thiện.
Thông tin thêm, Thiếu tướng Thành cho biết.
Số tiền mà bà Trương Mỹ Lan rút được.
Qua hoạt động ngân hàng đã được bị can này.
Đem đầu tư mua gom các bất động sản.
Lớn trên toàn quốc và chuyển một phần.
Ra nước ngoài. Theo kết luận điều tra.
Với vai trò là chủ tịch Vạn Thịnh Pháp.
Bà Trương Mỹ Lan sở hữu số lượng lớn.
Các công ty con, công ty liên kết.
Giao cho người nhà, người thân tín.
Điều hành quản lý. Tại ngân hàng SCB.
Bà Trương Mỹ Lan dù không nắm.
Giữ chức vụ tại đây nhưng lại là.
Cổ đông chính, có thời điểm nắm giữ.
Đến 85% cổ phần.
Kết luận điều tra xác định bà Lan.
Dùng SCB làm kênh huy động vốn.
Cho cá nhân mình. Cùng đồng phạm.
Lập khống hồ sơ vay vốn để rút tiền.
Trong SCB vốn là tiền của.
Người dân và khách hàng gửi vào ngân hàng.
Với các thủ đoạn trên.
Trương Mỹ Lan và đồng phạm đã rút ruột.

Của scb. Số tiền này.
Đến nay không thể chi trả và.
Còn phát sinh số tiền lãi hơn

Kết luận điều tra xác định.
Bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm gây thiệt hại.
Với tổng số tiền là 415.000 tỷ đồng.
Đáng chú ý trong vụ án này.
Cơ quan điều tra đã kê biên.
Khối tài sản đồ sộ của bị can Trương Mỹ Lan.
Cụ thể, Cục Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về kinh tế tạm giữ.

Quyền sử dụng đất.
Giấy chứng nhận công trình xây dựng.

Quyền sử dụng đất, danh sách 269.

Và 21 hợp đồng công chứng.

Các thửa đất thuộc dự án Phước Kiển.
huyện Nhà Bè, tp hcm.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Cũng tiến hành kê biên.
Đối với 1.237 bất động sản liên quan.
Đến bà Trương Mỹ Lan.
Kê biên 857 triệu cổ phần SCB của bà Lan.
Và các cá nhân đứng tên hộ.
Kê biên 61 bất động sản.
Và ngăn chặn giao dịch 8 bất động sản.
Của các bị can trong vụ án.
Ngoài ra, Cục Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về kinh tế cũng kê biên.
Hai tài sản là phương tiện.
Gồm một du thuyền, hai tàu.
Ô tô của bà Trương Mỹ Lan và Trương Huệ Vân.
Do các pháp nhân đứng tên.
Bên cạnh đó còn có một sổ tiết kiệm.
Thiết bị điện tử và các đồ vật khác.
Vậy trong nước.
Bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Có những tài sản nào.
Đó là những tòa nhà triệu đô.
Đầu tiên phải kể đến là khách sạn Daewoo.
Tổ hợp trung tâm thương mại Đi Hà.
Với tổng diện tích gần 3 hectare.
Khách sạn Daewoo Hà Nội 5 sao.
Khu văn phòng Diha Business Center.
Và khu căn hộ cho thuê.
Trong thời gian đầu hoạt động.
Dai U là khách sạn lớn nhất của Hà Nội.
Thu hút giới doanh nhân và nguyên thủ các quốc gia.
Chọn là nơi nghỉ ngơi khi đến Việt Nam.
Khách sạn Daewoo Hà Nội.
Nằm ở vị trí đắc địa.
Với bốn mặt phố bao quanh.
Nằm ở trung tâm cửa ngõ phía tây của Hà Nội.
Với hơn 400 phòng nghỉ.
Phần không gian mở của cụm tổ hợp Daewoo.
Hướng về phía hồ Thủ Lệ.
Trước khi về tay Vạn Thịnh Pháp.
Khách sạn Daewoo trải qua ba đời chủ.
Đến năm 2015.
Công ty cổ phần Bông Sen công bố tại.
Đại hội đồng cổ đông có kế hoạch đầu tư.

Để sở hữu 51.
Vốn khách sạn Dai U Hà Nội.
Như vậy, tổ hợp khách sạn Daewoo được định giá.
lên tới gần 7.160 tỷ đồng.
Vào thời điểm năm 2015.
Đến năm 2016.
Công ty Bông Sen đã mua được 34,83%

Nhưng sau đó.
Công ty không công khai tiến độ thương vụ này.
Cho đến phiên tòa này.
Qua lời khai của bà Trương Mỹ Lan.
Thì Bông Sen Corp khi ấy là chủ khách sạn Daewoo.
Toàn bộ khối tài sản này.
Gia đình bà Trương Mỹ Lan.
Chiếm trên 93% cổ phần.
Trong phiên xét xử, bà Trương Mỹ Lan.
Đã đề nghị bán khách sạn Daewoo.
Để khắc phục hậu quả của vụ án.
Cách khách sạn Daewoo vài chục mét.
Là tòa nhà Capital Plain 29 Liễu Giai.
Ba Đình, Hà Nội.
Là tòa nhà văn phòng hạng A.
Với hai tòa tháp văn phòng cao 37 tầng.
Diện tích cho thuê thực là 100.000 m hai.
Về kiến trúc.
Capital Land lấy cảm hứng kiến trúc hình ảnh con rồng.
Từ trong truyền thuyết dân gian Việt Nam.
Ý tưởng vẩy rồng trên nền kính.
Và thiết kế của tòa nhà.
Để mô phỏng một con rồng đang bay nhảy.
Tòa nhà vốn là một phần.
Của dự án Vinhome Metropolis.
Sau đó được chuyển nhượng sang cho pháp nhân.
Công ty cổ phần Twin Peaks.
Thuộc sở hữu của tập đoàn bất động sản Singapore.
Đầu năm 2022.
Capital Land thông báo thoái vốn.
Khỏi tòa nhà Capitol Plain.
Và chuyển nhượng tòa nhà văn phòng này cho một bên.
Với giá trị là
bảy trăm năm mươi một triệu đô la singapore
Tương đương là 550 triệu đô la Mỹ.
Khoảng 12.500 tỷ đồng.
Chủ mới tòa nhà văn phòng tọa lạc.
Tại trung tâm quận Ba Đình, Hà Nội.
Được giới thiệu là công ty cổ phần đầu tư.
Và phát triển Vivaland.
Vivaland từng được giới bất động sản.
Nhắc đến là doanh nghiệp có mối liên hệ.
Với Vạn Thịnh Pháp.
Trên website chính thức của Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Trước đó cũng xuất hiện thông tin Vivaland.
Là đối tác.
Một tòa nhà đẹp lộng lẫy giữa thủ đô.
Giá trị hàng trăm triệu đô la Mỹ.
Nhưng bấy lâu nay, thiên hạ vẫn chỉ dừng lại.
Ở việc đồn đoán về chủ nhân của nó.
Sự giàu có xa hoa.
Cùng những bí ẩn thâm sâu trong gia tộc.
Trương Mỹ Lan được hé mở một phần.
Khi bà Lan phải đứng trước tòa.
Với tư cách bị cáo trong một vụ đại án.
Vô tiền khoáng hậu.
Bà Trương Mỹ Lan thừa nhận.
Đây là tài sản của gia đình mình.
Được mua với giá là 700 triệu đô la Mỹ.
Chưa kể chi phí làm thủ tục hồ sơ hoàn thiện.
Nay bị cáo muốn bán tài sản này.
với trị giá là 1 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, tòa thông báo.
Đã nhận được thông tin con gái bị cáo Lan.
Gửi cho hội đồng xét xử.
Thì tòa nhà Capitol Plain 29.
Liễu Giai dự kiến.
Được trả khoảng 360 triệu đô la Mỹ.
Chứ không phải là 1 tỷ usd.
Như bị cáo Lan nói.
Xây dựng trung tâm thương mại trên đất vàng.
Ngoài những tài sản khổng lồ.
Được bị cáo Trương Mỹ Lan lần đầu xác nhận tại tòa.
Vạn Thịnh Pháp còn sở hữu.
Hàng loạt dự án đắc địa.
Tại trung tâm cung đường Nguyễn Huệ.
Nơi đặt trụ sở chính của Vạn Thịnh Pháp.
Đồng Khởi cùng các địa điểm xung quanh.
Ở trung tâm tp hcm, quận 1, quận 3.
Trong đó phải kể đến khách sạn 4 sao.
Trên đường Nguyễn Huệ.
Thuộc quản lý của công ty cổ phần Bông Sen.
Công ty con của Vạn Thịnh Pháp.
Cũng tại khu đất vàng trung tâm quận 1.
Vạn Thịnh Pháp còn sở hữu khu phức hợp.
Trung tâm mua sắm Union Square.
Với bốn mặt tiền.
Đường Đồng Khởi, Lê Lợi, Nguyễn Huệ, Lê Thánh Tôn.
Gần kề với trụ sở Hội đồng Nhân dân.
Và Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Nơi này có tổng diện tích sàn.
Lên đến 91 m hai.
Quy mô 6 tầng hầm.
Và 9 tầng nổi.
Trong đó có 5 tầng nổi là khách sạn 5 sao.
Kế đến là trung tâm mua sắm.
An Đông Plaza và khách sạn 5 sao.
Windsor Plaza, đường An Dương Vương.
Quận 5 cũng thuộc sở hữu của tập đoàn.
Vạn Thịnh Pháp.
An Đông Plaza và khách sạn 5 sao.
Windsor Plaza có tổng vốn đầu tư.
Hơn gần 1.300 tỷ đồng.
Với tòa nhà cao 25 tầng.
Và trung tâm thương mại hội nghị.
Windsor Plaza là khách sạn đầu tiên.
Do tư nhân Việt Nam đầu tư và quản lý.
Đạt tiêu chuẩn 5 sao.
Và được chọn làm nơi tổ chức nhiều sự kiện lớn.
Như hội nghị APEC năm 2000.
Thời điểm hiện tại.
Windsor Hotel vẫn hoạt động bình thường.
Nhưng lại rơi vào trạng thái khá vắng khách.
Một tài sản khác.
Được bị cáo Trương Mỹ Lan nhắc đến.
Tại tòa chính là biệt thự cổ.
Nằm tại số 110 112.
Võ Văn Tần, quận 3.
Căn biệt thự cổ được xây dựng.
Trên khu đất 2.819 m.
theo kiến trúc Pháp cổ.
Là nhà cấp hai.
Gồm hai tầng.
Với tổng diện tích sàn xây dựng.
Là hơn 2.000 m hai.
vào năm hai nghìn mười ba
Khi thị trường bất động sản diễn ra sôi động.
Căn biệt thự trên 100 tuổi này.
Được giao bán với giá là 47 triệu đô la Mỹ.
Nhưng đến năm 2015.
Công ty cổ phần Minerva.
Được bà Lan đứng tên chủ sở hữu đã mua.
Thành công với trị giá là 35 triệu usd.
Khoảng hơn 700 tỷ đồng.
Theo tỷ giá giai đoạn đó.
Ngay sau khi mua lại căn biệt thự này.
Bà Lan đã cho trùng tu lại.
Theo nguyên bản vào năm hai nghìn mười.
Sau khi bà Trương Mỹ Lan bị bắt.
Lực lượng chức năng đã đến nơi làm việc.
Rồi nhà thầu đã thông báo.
Đóng cửa công trình, ngưng thi công.
Trả lời trước tòa, bị cáo Lan.
Xin giữ lại căn biệt thự này.
Vì là di tích cổ, gia đình muốn bảo tồn.
Một mắt xích quan trọng.
Trong vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Là bị cáo Chu Lập Cơ.
Chồng của Trương Mỹ Lan.
Người nắm vai trò là cổ đông chính.
Sở hữu 99,26% cổ phần.
Và chủ tịch hội đồng quản trị.
Công ty cổ phần đầu tư Times Square.
Doanh nghiệp sở hữu tòa nhà Times Square.
Tọa lạc ngay mặt tiền.
Đường Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1.
Times Square là cao ốc phức hợp.
Nằm ở vị trí trung tâm đường Nguyễn Huệ.
Tòa nhà cũng được xem là trái tim.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng thể kiến trúc của Times Square gồm.
Tòa tháp cao 39 tầng, 163,5 m.
Có khối bệ 6 tầng.
Và ba tầng hầm với tổng diện tích.
Xây dựng khoảng 90 m hai.
Chiều cao của Times Square.
Lên tới gần 165 mét.
Và là tòa nhà thứ hai của thành phố Hồ Chí Minh.
Có sân đậu trực thăng trên sân thượng.
Toàn bộ mặt ngoài của Times Square.
Được giới thiệu là một trong số những khách sạn.
6 sao đầu tiên ở Việt Nam.
Từng ở vị trí thứ tư trong danh sách.
Khách sạn tốt nhất thế giới.
Khách sạn có mặt tiền hướng ra đường Đồng Khởi.
Và Nguyễn Huệ.
Với thiết kế vương giả lộng lẫy.
Tinh xảo đến từng chi tiết.
Vừa phóng thoáng hiện đại.
Lại vừa cổ điển quý phái.
Bị cáo Chu Lập Cơ thừa nhận.
Đồng ý để vợ là bà Trương Mỹ Lan.
Và tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Làm thủ tục đầu tư.
Cấp phép xây dựng, huy động vốn.
Vay vốn ngân hàng SCB.
Thực hiện công trình tòa nhà Times Square.
Khu liên hợp văn phòng, khách sạn, căn hộ cao cấp.
Trung tâm thương mại.
Sau đó, ông Chu Lập Cơ lại thống nhất với vợ.
Sử dụng tài sản là quyền sử dụng đất và tài sản hình thành trong tương lai.
Tại dự án Times Square.
Để đảm bảo cho các khoản vay đứng tên các cá nhân.
Pháp nhân do bà Trương Mỹ Lan chỉ định.
Công ty Times Square.
Ký các biên bản họp đại hội đồng cổ đông.
Nghị quyết chấp thuận thế chấp.
Để hợp thức hóa giấy tờ bảo lãnh khoản vay.
Tại ngân hàng SCB.
Giúp cho bà Trương Mỹ Lan.
Rút ruột tiền tại SCB.
Gây thiệt hại hơn 9 tỷ đồng.
Những khối tài sản khổng lồ của bà Lan.
Từ đâu mà có.
Những thương vụ mua bán hàng trăm triệu đô la.
Chỉ trong chớp mắt mang dấu ấn Trương Mỹ Lan.
Chỉ đến khi bà Lan bị bắt, truy tố về ba tội danh.
Tham mô tài sản, đưa hối lộ.
Và vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Thì cả xã hội mới bàng hoàng.
Và vỡ lẽ.
Bị cáo rút ruột của ngân hàng SCB 1 triệu tỷ đồng.
Từng đó tiền thì bà muốn làm gì cũng được.
Những góc khuất sẽ được hé lộ.
Và phơi bày những cuộc tranh luận tiếp theo.
Tại phiên tòa.
Cũng như quá trình điều tra giai đoạn 2 của đại án này.
Cơ chế đặc biệt thu hồi tài sản.
Vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Cần thống nhất rất cao giữa các cơ quan.
Để dễ áp dụng, thi hành án nhanh.
Ông Nguyễn Văn Hòa.
Cục trưởng thi hành án dân sự tp hcm.
Nói tại hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm.
Tổng cục Thi hành án dân sự.
Bộ Tư pháp vào sáng ngày 10 tháng 4.
Tài sản cần thu hồi.
Trong vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Gồm khoảng 1.600 bất động sản.
23 mã cổ phiếu, cổ phần.
Giá trị đặc biệt lớn.
Đa số bất động sản nằm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cục thi hành án dân sự tp hcm.
Đã tiếp nhận hồ sơ.
Liên quan đến các bất động sản này.
Và đang phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Bộ Công an đối chiếu các loại giấy tờ.
Bên cạnh tài sản, theo ông Hòa.
Số tiền trong vụ án cần thu hồi.
Ước tính là 465.000 tỷ đồng.
Có 80% tại thành phố Hồ Chí Minh.
Số bị hại giai đoạn đầu.
Không nhiều, nhưng giai đoạn.
Của vụ án lên tới 36.000 người.
Và có thể tăng. Ở giai.
Giai đoạn 2 của vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm bị cáo buộc.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan.
Việc phát hành trái phiếu trái pháp luật.
Từ năm 2018 đến năm 2020.
Chiếm đoạt khoảng ba mươi.
tỷ đồng của hơn 30 người dân.
Ngoài ra, bà Lan.
Và nhiều bị can còn bị điều tra tội rửa tiền.
Tính pháp lý của các tài sản.
Và dự kiến tình huống xảy ra.
Khi thi hành án cũng được tính đến.
Chúng tôi đã trao đổi với cơ quan điều tra.
Để nắm rõ bản chất của dòng tiền.
Tính chất các tài sản.
Nhằm đảm bảo thu hồi tối đa.
Nhanh, đúng pháp lý, tránh xảy ra điểm nóng.
Ông Hòa cho hay.
Cho rằng khó khăn đầu tiên.
Khi thu hồi tài sản trong đại án Vạn Thịnh Pháp.
Là các quy định còn trồng chéo.
Ông Hòa đề nghị các cơ quan.
Sớm sửa đổi pháp luật thi hành án.
Phù hợp thực tế, đảm bảo nhanh, hiệu quả.
Ông đề xuất Bộ Tư pháp.
Tăng cường nhân sự, biên chế cho tp hcm.
Để thi hành vụ án Vạn Thịnh Pháp.
Bởi Cục Thi hành án dân sự.
Đang rất áp lực.